Theo Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi năm 2014 có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2015.
Người lao động có quyền tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội của mình.
Quy định này góp phần bảo đảm quyền lợi chính đáng của người lao động.
Bởi sẽ giúp họ nắm rõ được quá trình đóng bảo hiểm xã hội của mình.
Cũng như được đơn vị bảo hiểm xác nhận về việc đóng bảo hiểm xã hội.
Và có quyền khiếu kiện doanh nghiệp nếu trốn đóng, nợ đóng bảo hiểm xã hội.
Hiện, cơ quan bảo hiểm xã hội đang phối hợp với đơn vị bàn giao trực tiếp sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Phấn đấu đến cuối năm 2017 hoặc chậm nhất là đầu năm 2018 sẽ hoàn thành công tác này.